Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố tạm giam 9 đối tượng gồm Huỳnh Tấn Khoa, Nguyễn Văn Thắng, Nguyễn Ngọc Sơn, Đoàn Công Thiện, Phan Đức Vương, Lương Công Hưng, Nguyễn Bình, Văn Phú Trung và Văn Công Quang về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, mạng internet hoặc thiết bị số thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội, Công an thị trấn Nam Phước và Công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam đã điều tra làm rõ đường dây lừa đảo qua mạng internet do đối tượng Huỳnh Tấn Khoa cầm đầu.
Theo đó, để lừa khách hàng nạp mã thẻ cào điện thoại, ứng trước tiền phí nhận giải trúng thưởng lớn, Huỳnh Tấn Khoa đã cùng với đồng phạm bàn bạc tổ chức lập ra 117 trang web giả mạo lừa đảo trúng thưởng trên Facebook, Zalo, Viber.
Sau đó, thiết lập trang web, các đối tượng đã sử dụng tài khoản Facebook tự lập hoặc hack của người khác để gửi tin nhắn trúng thưởng nhằm thu hút người truy cập vào các trang website giả mạo.
Với thủ đoạn trên, cơ quan điều tra xác định trong khoảng thời gian từ tháng 9 năm 2014 đến nay, số tiền mà nhóm của Khoa chiếm đoạt của người dân là 8,3 tỷ đồng.